Áp thấp nhiệt đới có xu hướng dịch chuyển về phía đông. Hồi 7 giờ ngày 12 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, ngay trên vùng bờ biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9. Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật tới cấp 9 là khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng đông, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 112,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 9, khoảng 70 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông.

Giờ tới là phía bắc vĩ tuyến 19,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 110,5 độ kinh đông.
Cảnh báo trong ngày 14 đến ngày 15 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm 15 tháng 8, do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới nên ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.